Cũng tại tỉnh Nghệ An vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Hạ Bá Cu, trú tại xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 27 tháng 12 năm 2014, Hạ Bá Cu từ Lào bắt xe khách về Việt Nam.
Trên đường về, Cu đồng ý vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam cho đối tượng người Lào tên là Vư Chúa Rê.
Cư đã cùng với Rê và một người bạn của Rê xách theo 20 bánh heroin qua khu vực cửa khẩu Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, Nghệ An.
Tuy nhiên, khi đang men theo lối mòn trên rừng ra đường lớn thì các đối tượng bị lực lượng biên phòng Nghệ An phát hiện.
Hai đối tượng người Lào nhanh chóng chạy thoát, còn Hạ Bá Cu bị bắt quả tang với túi xách chứa 20 bánh heroin có trọng lượng hơn 7 kg.
Tại tòa, bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Sau khi xem xét các tình tiết, hội đồng xét xử tuyên phạt Hạ Bá Cu mức án tử hình.